Sau đây là nội dung chi tiết.
Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cho biết, sau nhiều ngày lên kế hoạch đeo bám truy xét.
Phòng Cảnh sát điều tra, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đã bắt được hai đối tượng có lệnh truy nã về tội giết người khi đang lẫn trốn tại Gia Lai.
Hai đối tượng truy nã bị bắt là Nguyễn Mạnh Cường, 31 tuổi, trú ở phường Mai Động, quận Hoàng Mai.
Và Phạm Văn Chiều, 23 tuổi, trú xã Khánh Trung, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Cả hai đều đã bị cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố vì tội giết người.
Theo tài liệu của cơ quan công an, Nguyễn Mạnh Cường và Phạm Văn Chiều là hai đối tượng gây ra vụ giết người.
Xảy ra trên địa bàn Hà Nội cách đây ít tháng.
Sau khi gây án, cả hai rủ nhau trốn vào tỉnh Gia Lai bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 27 tháng 12 năm 2015, Công an quận Hoàng Mai phối hợp cùng phòng cảnh sát truy nã tội phạm.
Công an thành phố Hà Nội đã bắt được hai đối tượng trên tại Gia Lai sau một tháng sống chui lủi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang củng cố hồ sơ xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Hải Dương vừa bắt khẩn cấp đối tượng Hoàng Văn Tám.
Trú tại xã Lâm Xuyên, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang về hành vi giết người cướp tài sản.
Do có quan hệ tình cảm với chị Nguyễn Thị Hạt ở xã Phạm Mệnh, huyện Kinh Môn.
Khi Tám đến nhà chị Hạt lấy tiền vay và qua đêm ở đây thì hai người nảy sinh mâu thuẫn.
Tám đã dùng tay bóp cổ làm chị Hạt ngạt thở dẫn tới tử vong.
Tám đã lấy đi một sợi dây chuyền, một chiếc nhẫn, 400.000 đồng và một chiếc xe máy, sau đó bỏ trốn về Tuyên Quang.
Lực lượng công an đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ và bắt được Tám khi đang lẫn trốn tại quê nhà.
Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang vừa phát hiện và bắt giữ một vụ buôn lậu hơn 1 tấn đường cát Thái Lan từ Campuchia vào Việt Nam.
Vào thời điểm trên, trong lúc tuần tra kiểm soát trên kênh Vĩnh Tế.
Khi đến khu vực khóm Xuân Biên, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, lực lượng hải quan cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên phát hiện một nhóm đối tượng đang tập kết đường cát nhập lậu.
Khi phát hiện lực lượng tuần tra đến gần, lợi dụng đêm tối, các đối tượng đã bỏ lại số đường lậu để thoát thân.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 23 bao đường cát Thái Lan với tổng trọng lượng là hơn 1.000 kg, trị giá khoảng 17 triệu đồng.
Hiện Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Tịnh Biên đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số đường cát nhập lậu trên để tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.
Còn tại Bình Thuận, Công an tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ một vụ vận chuyển gần 1.300 gói thuốc lá ngoại nhập lậu do Lương Thị Bính, trú tại huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận làm chủ hàng.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô khách mang biển kiểm soát 51B 00661 đang dừng đón khách tại trạm dừng chân thuộc km số 3.
Xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận do lái xe Đào Văn Phước, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong hầm xe có 3 thùng giấy, bên trong đựng 1.290 gói thuốc lá mang nhãn hiệu Z. Toàn bộ số thuốc lá trên đều không có hóa đơn chứng từ. Chủ hàng là bà Lương Thị Bính, trú tại Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Còn tại cơ quan công an, Lương Thị Bính khai nhận số thuốc lá trên được bà mua ở chợ lớn thành phố Hồ Chí Minh và vận chuyển về Tuy Phong để bán kiếm lời.
Sau đây là thông tin bắt giữ các đối tượng vận chuyển và tàng trữ trái phép pháo nổ tại Thái Bình và Hà Tĩnh.
Tại Thái Bình, đối tượng Trương Thị Hạnh vừa bị lực lượng công an huyện Thái Thụy bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép 35 kg pháo nổ.
Lực lượng công an đã lập biên bản thu giữ số pháo trên và đang khẩn trương làm rõ hành vi phạm tội của đối.
tại thái bình đối tượng trương thị hạnh vừa bị lực lượng công an huyện thái thụy bắt giữ về hành vi tăng trữ trái phép ba mươi năm kg pháo nổ
tại thái bình đối tượng trương thị hạnh vừa bị lực lượng công an huyện thái thụy bắt giữ số pháo nổ

tại thái bình đối tượng trương thị hạnh vừa bị lực lượng công an huyện thái thụy